Ngày 11 tháng 9, tàu khu trục thuộc Hải quân Hàn Quốc đã cập cảng Tiên Sa.
Bắt đầu chuyến thăm hữu nghị thành phố Đà Nẵng.
Tiếp đoàn có đại diện Sở Ngoại vụ thành phố, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân.
Cục Đối ngoại Bộ Quốc phòng, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố, Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, sĩ quan và thủy thủ tàu khu trục sẽ chào xã giao.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng, Bộ Tư lệnh Vùng 3 Hải quân.
Dịp này, tàu và vùng 3 Hải quân sẽ thực hành huấn luyện chung về vận động đội hình và thông tin liên lạc.
Tàu khu trục ROKS Munmu The Great có trọng tải gần 5.500 tấn, dài 150 mét.
Được trang bị hệ thống vũ khí phòng không hiện đại.
Chuyến thăm lần này của tàu ROKS Murmu The Great nhằm mục đích tăng cường quan hệ giữa lực lượng hải quân hai nước.
Chia sẻ kinh nghiệm nhằm góp phần bảo đảm an ninh, an toàn trên biển, hòa bình trong khu vực.
Đồng thời làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác chiến lược giữa Việt Nam và Hàn Quốc kể từ khi thiết lập vào năm một nghìn chín trăm.
Chuyến thăm diễn ra trong 4 ngày, kết thúc vào ngày 14 tháng 9.